Tại Bắc Ninh, Ban Dân vận Trung ương phối hợp với Học viện Chính trị Hành chính Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề Những vấn đề lý luận và giải pháp đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác dân vận trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh chủ trì hội thảo khoa học.
Tại buổi hội thảo, đồng chí Trương Thị Mai đề xuất phương hướng, giải pháp đổi mới nhằm nâng cao hiệu quả.
Phương thức lãnh đạo của Đảng đối với công tác dân vận trong bối cảnh mới, bảo đảm mang tính lý luận và thực tiễn.
Đồng thời nhấn mạnh, để công tác dân vận đạt được hiệu quả tốt, cần củng cố mối quan hệ máu thịt giữa Đảng và nhân dân.
Lòng tin của nhân dân với Đảng trong quá trình phát triển, quan tâm đến quyền lợi, lợi ích chính đáng, đời sống của nhân dân.
Để nhân dân được phát huy quyền làm chủ, công tác dân vận gắn với xây dựng Đảng, nhà nước, tổ chức bộ máy.
Con người trong sạch vững mạnh, hệ thống chính trị từ cán bộ Đảng, nhà nước, mặt trận, đoàn thể nhân dân.
Phải làm tốt nhiệm vụ chính trị được giao, quan hệ tốt với nhân dân, tận tình, giúp đỡ nhân dân.